Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 13 tháng 10, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục xét xử vụ giết người cố ý gây thương tích.
Với bị cáo Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, trú tại Thạch Thất, Hà Nội.
Trong vụ án cháu bé 3 tuổi bị đóng đinh vào đầu tử vong.
Tại tòa, Nguyễn Trung Huyên thừa nhận mọi hành vi hành hạ cháu bé, bắt nuốt đinh, uống thuốc diệt cỏ, đổ keo vào mũi.
Cho đến việc đóng đinh bằng quả tạ vào đầu khiến cháu bé 3 tuổi là con riêng của người tình Huyên tử vong.
Điều đáng chú ý có mặt tại phiên xử, chị Nguyễn Thị Luyến, 27 tuổi là mẹ bé gái, khai nhận lúc đầu không biết việc con bị bạo hành.
Cũng không nghi ngờ cho ai, thế nhưng đại diện Viện Kiểm sát công bố lời khai của chị này tại cơ quan điều tra cho thấy.
Chị có mặt ở trong nhà trong hai lần cháu bé bị Huyên ép uống thuốc trừ sâu và bị đánh gãy tay.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử trả hồ sơ điều tra bổ sung đối với chị Luyến vì có dấu hiệu che giấu tội phạm.
Đi xe ô tô đến quán cà phê rồi bất ngờ rút súng bắn hai người bị thương.
Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đang tạm giữ hình sự Đặng Thanh Quý, 27 tuổi, trú tại xã Bình Thuận để điều tra.
Khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, Đặng Thanh Quý 27 tuổi, trú tại xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đón taxi đến trước quán cà phê Kim Băng, xã Bình Thuận.
Tại đây Quý hạ kính cửa xe và rút súng bắn vào quán cà phê khiến hai người trong quán trúng đạn.
Sau khi nổ súng, Quý đã rời khỏi hiện trường.
Ngay sau đó ít giờ, công an huyện Bình Sơn đã bắt giữ Quý cùng tăng vật.
Vụ việc vẫn đang được công an điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ra quyết định khởi tố bắt giam đối với Nguyễn Ngọc Thiện.
Phó Tri cục thi hành án dân sự tp Đà Lạt về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan chức năng xác định ông Thiện có sai phạm trong việc kê biên đấu giá tài sản căn nhà của vợ chồng ông Bùi Xuân Bình và.
Đỗ Thị Vân Hồng, trú tại 21A Nguyễn Trung Trực, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Cụ thể, bà Đỗ Thị Vân Hồng là người phải thi hành án với số tiền hơn 318 triệu đồng.
Tuy bà Hồng đã nộp xong nhưng 3 tuần sau khi nộp tiền, ông Nguyễn Ngọc Thiện, chấp hành viên Chi cục thi hành án dân sự tp Đà Lạt.
Vẫn tiến hành bán đấu giá nhà và đất của bà Hồng đã kê biên để thi hành án trước đó.
Sau 3 năm điều tra thu thập các chứng cứ, giám định các tài liệu liên quan.
Vào ngày 10 tháng 10, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Thiện về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã khởi tố vụ án để điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối với Ninh Thị Vân Anh, còn có các biệt danh là Anna Bắc Giang hay là Tina Dương, sinh năm 1995, quê ở Bắc Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã khởi tố vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản để điều tra theo đơn tố cáo.
Về hành vi chiếm đoạt xe ô tô của Ninh Thị Vân Anh. Theo định giá tài sản, chiếc xe ô tô mà Ninh Thị Vân Anh bị tố cáo có hành vi chiếm đoạt.
Có giá trị trên 500 triệu đồng. Làm việc với cơ quan điều tra, Ninh Thị Vân Anh khai nhận sau khi hết hợp đồng thuê xe tự lái.
Của một đơn vị cho thuê, Vân Anh đã cố tình không trả lại xe mà làm giả giấy tờ đăng ký xe rồi đem đến thành phố Ninh Bình bán cho một người dân.
Ở Hà Nội với giá 450 triệu đồng. Nạn nhân đã chuyển trả trước cho Vân Anh 390 triệu đồng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết.
Đã đến thành phố Ninh Bình thu giữ chiếc xe tăng vật đưa về Bình Thuận để phục vụ điều tra và định giá tài sản. Ngay sau khi khởi tố vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã bàn giao hồ sơ vụ án cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 11 đối tượng.
Có liên quan đến hành vi mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Luxury Hồng Phúc ở ấp An Chu, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom đã khởi tố các bị can: Hà Lê Hồng Phúc, 40 tuổi, chủ quán karaoke Luxury Hồng Phúc.
Và năm đối tượng khác để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng đã khởi tố Phạm Thị My, Trần Thanh Danh, Trà Ngọc Bi, Đinh Thanh Tùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 2 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Tràng Bom bất ngờ ập vào kiểm tra quán karaoke Luxury Hồng Phúc.
Và bắt quả tăng Nguyễn Đăng Tiến Lộc đang bán ma túy cho khách hát karaoke.
ngay sau đó cơ quan công an tiếp tục bắt giữ my danh bi và tùng là những đối tượng bán ma túy cho khách

Thưa quý vị, thời điểm bước vào mùa xây dựng, lợi dụng sơ hở của người dân trong việc trông coi tại các công trình xây dựng.
Các đối tượng xấu đã ra tay trộm cắp tài sản, tạo nên tâm lý hoang mang cho người dân và doanh nghiệp.
Phóng viên ANTV Đà Nẵng đã có phản ánh ngay sau đây.
Sáng ngày 1 tháng 10, nhận được tin báo của người dân tại công trình dự án trung cư nhà ở xã hội Bàu Tràm thuộc phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Bị kẻ gian đột nhập lấy đi 6 thùng ống đồng dùng để lắp đặt hệ thống điều hòa với tổng giá trị khoảng 30 triệu đồng.
Ngay lập tức, công an phường Hòa Hiệp Nam đã triển khai lực lượng xuống hiện trường điều tra vụ việc.
chỉ sau bốn mươi tám giờ điều tra nhóm trụng cắp tài sản đã được làm rõ

Phạm Thanh Lộc, 28 tuổi, chú huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam và Nguyễn Thanh Tùng, 22 tuổi, chú huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.

Phát hiện bắt giữ một nhóm ba đối tượng gồm Nguyễn Minh Mẫn, chú phường Xuân Hà, Nguyễn Thanh Bình, chú phường Hòa Hiệp Nam và Lâm Nhật Bảo, chú phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, đang chở 600 kg sắt trộm cắp được tại khu vực Golden Hill, xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang đi tiêu thụ.
Các đối tượng khai nhận chỉ trong vòng một tháng đã gây ra 9 vụ trộm cắp tài sản tại các công trình xây dựng trên địa bàn.
Qua các vụ việc có thể nói là các cái công trình nên chú ý.
Thứ nhất là phải lắp đặt cái hệ thống là camera giám sát để bảo quản tài sản mình.
Cái thứ hai là lực lượng bảo vệ, phải có lực lượng bảo vệ, người bảo vệ quản lý cái tài sản này.
Cái thứ ba, cái lực lượng bảo vệ này phải thường xuyên tổ chức tuần tra kiểm soát trong địa bàn được giao phụ trách.
Qua các vụ việc trên cho thấy, các công trình, nhà cửa lớn, nhỏ, buổi tối thường không có người trông coi, kho bãi che chắn sơ sài nên trở thành mục tiêu của các đối tượng trộm cắp tài sản.
Để phòng ngừa tình trạng trộm cắp tài sản tại các công trình, ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì chủ nhà, chủ thầu cần nâng cao cảnh giác, cắt cử người trông coi, bảo vệ tài sản của chính mình.
Đề phòng những vụ trộm gây thiệt hại lớn, ảnh hưởng tiến độ thi công công trình, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa truy bắt nhanh đối tượng có hành vi giết người Đặng Văn Đồng ở tại xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Vụ án xảy ra vào ngày 10 tháng 10, nạn nhân là nữ giới sinh năm 1977, bị đâm nhiều nhát trên cơ thể.
Sau nhiều giờ lần theo dấu vết, với sự phối hợp của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam, Công an huyện Điện Bàn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt đối tượng gây án tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Tại cơ quan điều tra, Đặng Văn Đồng khai nhận vào ngày 8 tháng 10 đã từ Bình Phước ra Huế sát hại nạn nhân do ghen tuông, sau đó bỏ trốn vào Nam thì bị bắt giữ.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài đang khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ án mạng khiến một người tử vong xảy ra vào tối qua tại khu phố Suối Cam, phường Tiến Thành.
Nạn nhân là Lê Văn Anh, 22 tuổi, quê tỉnh Gia Lai.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h ngày 12 tháng 10.
Tại một quán bia về, Văn Tấn Tài 33 tuổi, trú tại phường Tiến Thành cùng Lê Văn Anh và một người đàn ông tên Trí chưa rõ lai lịch đi về nhà của Tài để nhậu.
Trong lúc nhậu, Anh và Trí có xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Khi thấy Lê Văn Anh cầm bát trong nhà mình mang ra ngoài đập, Tài đã bực tức vào nhà lấy một con dao dài dạng kiếm đuổi chém khiến anh gục xuống.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng Lê Văn Anh đã tử vong sau đó. Văn Tấn Tài cũng đã lên cơ quan công an đầu thú.
Lừa đảo bán đất chiếm đoạt hơn.
2 tỷ đồng, một nữ giám đốc công ty bất động sản đã bị phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Đó là Nguyễn Thị Hương Giang, 39 tuổi, trú tại phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Theo cơ quan công an, vào tháng 7 năm 2019, Giang thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ đất vàng Bình Định, có trụ sở tại thành phố Quy Nhơn.
Công ty này do Giang làm giám đốc và chuyên hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản.
Khoảng đầu năm 2021, Giang đã đưa ra thông tin gian dối là bản thân có thể liên kết với chủ đầu tư dự án Hưng Định City ở thành phố Quy Nhơn để mua được những lô đất giá rẻ tại dự án này.
Sau đó Giang đã huy động người dân góp tiền để mua đất rồi chiếm đoạt của 7 bị hại số tiền hơn 2,2 tỷ đồng.
Đến tháng 7 năm 2021, Giang bỏ trốn khỏi địa phương và sau đó bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định ra quyết định truy nã đặc biệt.
Đến ngày 12 tháng 10, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện và phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Định bắt giữ thành công đối tượng tại nhà trọ trên địa bàn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa điều tra làm rõ nhóm đối tượng chuyên lợi dụng lúc chập choạng tối và tờ mờ sáng, dùng tiền giả mệnh giá cao đến các tiệm tạp hóa mua hàng hóa giá trị thấp để được trả lại tiền thật.